Trần Ngọc Thiện, trú tại thành phố Sóc Trăng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sóc Trăng.
Bắt giữ về hành vi dùng dao đâm vào người khác dẫn đến tử vong.
Vào ngày 4 tháng 4 vừa qua, Thiện tham gia tiệc thôi nôi tại nhà người quen.
Ở xã Tân Hưng, huyện Long Phú, tỉnh Sóc Trăng.
Đến khoảng 22 giờ cùng ngày, trong lúc ngồi ăn nhậu, Thiện và một người tên là Thạch Nam xảy ra mâu thuẫn.
Nam bỏ đi, sau đó quay trở lại mang theo một con dao với mục đích là đâm Thiện.
Khi mọi người đến can ngăn Nam thì Thiện đã giật lấy dao và đâm nhiều nhát vào người Nam.
Dù được đưa đi cấp cứu, tuy nhiên Nam đã tử vong.
Do bị thương, Thiện cũng được đưa đến bệnh viện.
Cho đến ngày 8 tháng 4 thì bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh tiến hành bắt giữ.